Thông tin từ Hải Dương, một vụ ngạt khí hầm bioga vừa xảy ra tại xã Gia Xuyên, huyện Gia Lộc khiến 3 người tử vong.
Thương tâm hơn thì ba nạn nhân lại là ba anh em trong một gia đình.
Vào chiều ngày 10 tháng 5, khi thấy bình bioga của gia đình bị hỏng, anh Tăng Văn Đươm đã nhảy xuống sửa chữa và bị khí độc gây ngạt thở và bất tỉnh.
Thế vậy em ruột anh Đươm là Tăng Văn Đới nhảy xuống cứu, xong cũng bị ngạt thở.
Sau đó anh trai cả là Tăng Văn Đượm nghe thấy tiếng mẹ ruột hô hoán liền nhảy xuống cứu hai em và cũng bị ngạt khí.
Cả ba nạn nhân được gia đình đưa đến bệnh viện cấp cứu nhưng tất cả đều tử vong.
Ngay sau khi nhận được thông tin, Ủy ban nhân dân tỉnh Hải Dương, Ủy ban nhân dân xã Gia Xuyên và huyện Gia Lộc đã đến thăm hỏi, chia buồn và hỗ trợ thân nhân người bị nạn.